trước đây những năm mới thành lập thì chủ yếu là xuất khẩu đi ấn độ và bang as thị phần khoảng tám mươi
Những cây lâm nghiệp thế mạnh và là sản phẩm nông sản có kim ngạch xuất khẩu lớn của Việt Nam trong nhiều năm qua. Là một trong những doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chế biến và xuất khẩu mặt hàng quế hồi, mỗi tháng đơn vị này.
đã xuất đi 5 container quế, 5 container hoa hồi đến Ấn Độ, Bangladesh, châu Âu và Mỹ. Riêng năm 2017, đơn vị này đã cung cấp cho các thị trường trên khoảng 700 tấn hoa hồi và quế. Đối với doanh nghiệp của tôi thì 99% là xuất khẩu. Trước đây những năm mới thành lập thì chủ yếu là xuất khẩu đi Ấn Độ và Bangladesh, thị phần khoảng 80%. Nhưng đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã tăng cái con số xuất khẩu vào thị trường châu Âu và thị trường Mỹ lên đến 30 và 40% và dự kiến trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh xuất khẩu sang những thị trường khó tính này.
Bên cạnh quế hồi, các sản phẩm cà phê, thực phẩm chế biến, hàng may mặc, đồ vật liệu xây dựng, đồ gia dụng từ gỗ.
Cũng là những mặt hàng chủ lực và chiếm tỷ trọng lớn trong cán cân thương mại xuất khẩu quý I năm 2018.
Coffee chúng tôi đang xuất khẩu cho thị trường Trung Quốc, thị trường Đông Âu và Úc. Với bối cảnh hiện tại thì khi Việt Nam tham gia vào các hiệp định thương mại tự do, chúng tôi sẽ có nhiều cơ hội để mà kết nối với lại thế giới hơn, kết nối với các doanh nghiệp khác hơn. Dựa vào những cái chính sách mở mà nhà nước đã tạo ra, chúng tôi sẽ tạo được những tiền đề để mà có thể vươn mình ra thế giới.
Công ty chúng tôi là chuyên sản xuất các sản phẩm may thêu và xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Bên cạnh các sản phẩm với rèm thương hiệu Quilila chúng tôi đang bán ở thị trường Việt Nam.
Thì chúng tôi cũng có dòng sản phẩm làm xuất khẩu ra các thị trường thế giới với các sản phẩm rèm và chăn ga gối.
Hiện tại chúng tôi đang chủ yếu là xuất khẩu các sản phẩm may thêu sang thị trường châu Âu.
Thị trường Mỹ, thị trường Úc và.
Theo số liệu mới công bố từ Tổng cục Thống kê, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu quý 1 năm 2018.
Ước tính đạt hơn 54 tỷ đô la, tăng 22% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt gần 15 tỷ đô la, tăng gần 19%.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt hơn 39 tỷ đô la, tăng hơn 23.
Có thể thấy tác động của các hiệp định thương mại tự do cùng các chính sách hiệu quả của nhà nước.
Đã giúp kim ngạch xuất khẩu những tháng đầu năm có sự tăng trưởng rõ rệt.
Điều này phần nào khẳng định sự nỗ lực không nhỏ của các doanh nghiệp xuất khẩu trong việc đổi mới quản trị.
Công nghệ, chú trọng nâng cao giá trị sản phẩm thay vì số lượng nhằm nâng tầm thương hiệu.
Và trụ vững trước sự cạnh tranh gây gắt của các tập đoàn đa quốc gia.
Hiện nay có rất nhiều doanh nghiệp sản xuất chè hoặc là cà phê của Việt Nam đã đạt được những tiêu chuẩn rất là cao.
Để xuất khẩu đến các nước trên thế giới.
Ví dụ như Đức, Nhật, ở đấy tiêu chuẩn rất cao, ở đấy không có thể có cái sự mà mập mờ hoặc là cái gì cả.
Thì doanh nghiệp Việt Nam vẫn xuất khẩu được bình thường, vẫn xuất khẩu có uy tín điều đó.
Nó thể hiện ở cái là do các doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam như chúng tôi.
Chúng tôi quản lý từ trồng trọt đến chế biến và đóng gói và tiêu thụ, tức là từ A tới Z.
Theo Bộ Công Thương, có nhiều yếu tố.
Đã và đang tạo dư địa thị trường rất lớn cho doanh nghiệp nội tăng tốc xuất khẩu.
Cụ thể, Việt Nam đang có giao dịch thương mại với hơn 200 thị trường trên thế giới và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 28 thị trường xuất khẩu đạt kim ngạch trên 1 tỷ đô la.
Còn nếu tính ở mức trên 5 tỷ đô la đến 10 tỷ đô la thì có đến 7 thị trường.
Các cái FTA, các cái hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam ký kết thì cũng đang phát huy tác dụng rất là tốt.
Và tất nhiên thì chúng ta cũng đang trông chờ những các FTA tiếp theo.
Như là hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU, rồi CPTPP và cái hiệp định RCEP ở trong cái khu vực của Đông Nam Á và Nam Á.
Nhìn dưới góc độ thị trường thì việc thực hiện cái FTA đã tạo ra những cơ hội cho các sản phẩm thương hiệu Việt.
Và bước đầu là đáp ứng được các yêu cầu khắt khe, tiêu chuẩn về chất lượng, an toàn thực phẩm, kiểm dịch và giữ chữ tín trong làm ăn.
Không chỉ vậy, ở tất cả các thị trường mà Việt Nam có ký hiệp định tự do thương mại.
Đều ghi nhận mức tăng trưởng xuất khẩu vượt trội.
Với nhiều doanh nghiệp lớn, mô hình định hướng sản xuất kinh doanh bền vững là xây dựng chuỗi giá trị xuất khẩu mạnh mẽ.
Đến các thị trường lớn trên thế giới đang ngày càng được chú trọng.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp xuất khẩu Việt hiện nay đã đẩy mạnh nâng cao giá trị sản xuất hướng đến người tiêu dùng.
Thu được giá trị gia tăng lớn hơn, hướng tới xuất khẩu sản phẩm bền vững và tạo được lòng tin cho thương hiệu Việt trên trường quốc tế.
Nhiều doanh nghiệp xuất khẩu đã và đang nỗ lực đầu tư nâng cao giá trị cho sản phẩm.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn những doanh nghiệp vừa và nhỏ chưa chú trọng nâng cao chất lượng sản phẩm mà chỉ chạy theo số lượng.
Khiến giá trị gia tăng cũng như thương hiệu của sản phẩm Việt trên trường quốc tế bị sụt giảm.
Có thể thấy, Việt Nam đang từng bước trở thành quốc gia có kim ngạch xuất khẩu lớn.
Xuất siêu hầu như được cải thiện theo từng năm.
Tuy nhiên, giá trị gia tăng trong một số ngành hàng xuất khẩu chủ yếu của Việt Nam còn ở mức thấp.
Nguyên do nhiều mặt hàng còn xuất khẩu dưới dạng thô hoặc sơ chế, tỷ lệ sản phẩm chưa bảo đảm chất lượng cao.
Một số ngành hàng do thiếu nguồn nguyên liệu trong nước nên phải nhập khẩu để chế biến gia công, xuất khẩu.
Sản phẩm chưa xây dựng được thương hiệu tại thị trường nước ngoài.
Xuất phát từ một cái việc là chúng ta mới mở cửa xuất khẩu khoảng 20 năm nay.
Thế thì doanh nghiệp thiếu một cái sự định hướng.
Chúng ta tìm mọi cách để chúng ta xuất khẩu để có ngoại tệ về.
Cách nhanh nhất là chúng ta sản xuất nguyên liệu theo giá rẻ.
Cách đi nhanh nhất và dễ nhất.
Chúng ta đã 20 năm vừa rồi, tất cả các doanh nghiệp Việt Nam đang đi theo một cái con đường rẽ.
Đến giờ này thì khi mà cái nguồn tài nguyên của đất nước càng ngày càng bớt.
Thì cái chi phí nhân công càng ngày càng cao lên thì buộc tất cả doanh nghiệp phải tư duy lại.
Chúng ta phải phát triển theo cái hướng mà giá trị gia tăng cao hơn.
Đưa thêm các cái trí tuệ vào cái sản phẩm của chúng ta.
Thì tôi hoàn toàn là đồng ý là về quá khứ thì chúng ta chưa làm tốt và chúng ta sẽ phải thay đổi.
Đa phần các doanh nghiệp Việt Nam nói chung và những doanh nghiệp vừa và nhỏ từ Việt Nam nói riêng.
Đều chưa thực sự đầu tư nguồn tài chính để xây dựng.
Cái thương hiệu và họ cũng không đánh giá cao về cái giá trị của thương hiệu.
Cho nên là khi mà họ xuất khẩu thì họ chỉ quan tâm làm sao để họ xuất khẩu được số lượng lớn.
Và cũng không cần phải là quá có nhiều lợi nhuận mà chỉ là lợi nhuận nhỏ thôi.
Nhưng theo tôi thì nếu theo cái chiều hướng như vậy thì sẽ không thể tồn tại lâu dài được.
Bởi vì xu hướng của thị trường là cái việc làm sao để khẳng định cái vị thế của mình trên thị trường.
Và lưu giữ những cái giá trị sản phẩm tốt của mình trên thị trường.
Thì cái việc mà kiểm soát về chất lượng.
Đầu tư vào cái việc kiểm soát chất lượng là cái việc tất yếu và cần thiết.
Một trong các lý do khiến giá trị xuất khẩu của một số sản phẩm Việt chưa cao.
Nằm ở lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ chưa phát triển.
Sản xuất vẫn chủ yếu là gia công, nhập nguyên liệu linh kiện nước ngoài về lắp ráp.
Điển hình là da dày, dệt may, đồ gỗ, điện tử, ô tô.
Ngành da dày chỉ đáp ứng 30 40% nhu cầu nguyên phụ liệu.
Bên cạnh đó, việc sản xuất thực phẩm xuất khẩu còn gặp nhiều vướng mắc trong khâu bảo đảm vệ sinh.
Doanh nghiệp còn sử dụng nhiều chế phẩm kháng sinh.
Cũng là rào cản mà nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ đang vướng phải trong quá trình xuất khẩu sang thị trường quốc tế.
Cho đến hiện nay, cái lớn nhất của các mặt hàng nông sản đối với rào cản kỹ thuật.
Đó chính là dư lượng thuốc trừ sâu hay những dư lượng hóa chất.
Hoặc là kháng sinh trong sản phẩm.
Đây là một trong những rào cản lớn nhất mà hiện nay tất cả các ngành trực tiếp.
Nông nghiệp hay các ngành, các hiệp hội, ngành hàng đều rất quan tâm để giải phóng thoát khỏi cái rào cản này.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng doanh nghiệp không nên có tâm lý chủ quan nóng vội mà xuất khẩu ồ ạt hàng hóa với giá thành thấp.
Ngược lại, cần nâng cao năng lực sản xuất theo hướng sản xuất sạch hơn.
Đặt tiêu chuẩn chất lượng hàng hóa lên hàng đầu.
Cùng với đó cần phải xây dựng thương hiệu tập thể, thương hiệu của doanh nghiệp rất quan trọng.
Nhưng ở một góc độ nào đó, nếu có thương hiệu tập thể thì sẽ giúp kéo một doanh nghiệp trong ngành tiến lên, đưa giá trị sản phẩm lên cao.
Giá trị vẫn là quan trọng, tức là cái bánh phải to.
Nhưng mà còn quan trọng hơn bây giờ phải là giá trị gia tăng.
Đó, tức là cái năng lực của mình, cái năng lực cạnh tranh của mình và cái gắn với giá trị thương hiệu.
Thì đấy là bài toán có thể nói là quan trọng nhất của Việt Nam trong xuất khẩu.
Gắn với cái việc nỗ lực tiếp tục nâng cao cái giá trị kim ngạch xuất khẩu.
Thực tiễn của thương mại quốc tế trong những năm qua đã khẳng định.
Xuất khẩu là hoạt động rất cơ bản, là phương tiện thúc đẩy nền kinh tế phát triển.
Việc mở rộng xuất khẩu để tăng thu nhập ngoại tệ cho tài chính và cho nhu cầu nhập khẩu.
Cũng như tạo cơ sở cho phát triển các hạ tầng là một mục tiêu quan trọng nhất của chính sách thương mại.
Nhà nước đã và đang thực hiện các biện pháp thúc đẩy các ngành kinh tế hướng theo xuất khẩu.
Khuyến khích khu vực tư nhân mở rộng xuất khẩu để giải quyết công ăn việc làm và tăng thu ngoại tệ cho đất nước.
Chúng ta cần có một chiến lược toàn diện để thúc đẩy xuất khẩu, chứ không phải chắp vá trong phát triển.
Tôi thấy một số hiệp hội cũng còn chắp vá.
Có một số hiệp hội như là da giày này khác, cà phê hạt tiêu có chiến lược.
Thủy sản cũng bước đầu có chiến lược.
Dệt may cũng có bước đầu, còn nhiều hiệp hội ngành hàng khác chưa có chiến lược.
Chúng ta phải tính cái này.
Thì tôi đề nghị tóm nội dung cốt lõi của chiến lược này như sau.
Chiến lược toàn diện là như sau.
Thứ nhất là nâng cao giá trị gia tăng của Việt Nam trong xuất khẩu.
Chính vì thế, một công việc ngay trước mắt đó là hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tạo liên kết với khu vực.

Từ đó gia nhập và tiến lên chuỗi giá.
nghiên cứu các rào cản đối với các liên kết này
Nghiên cứu các rào cản đối với các liên kết này.
Từ đó đưa ra các giải pháp cụ thể.
từ đó đưa ra các giải pháp cụ thể
kể cả việc sửa đổi quy định mười một hai mười năm về công nghiệp phụ trợ

Tập trung phát triển các mặt hàng linh kiện, máy móc, thiết bị điện tử.
Doanh nghiệp cũng cần tăng tính liên kết để thực hiện quy hoạch đầu tư vùng nguyên liệu trọng điểm và triển khai sản xuất theo chuỗi để tăng hiệu quả trong quản lý, kiểm soát chất lượng, đáp ứng tiêu chuẩn của thị trường xuất khẩu, giảm chi phí giá thành, tăng nội lực cạnh tranh.
Các doanh nghiệp cần phải chủ động tiếp cận thông tin về thị trường, nhất là những thị trường mà Việt Nam đã tham gia FTA để tận dụng tối đa lợi thế từ thuế suất ưu đãi.
Về lâu dài, trong bối cảnh hàng Việt ngày càng khẳng định vị thế trên thị trường.
Các doanh nghiệp cần phải xây dựng chiến lược xâm nhập thị trường một cách phù hợp để có bước đi bền vững.
Thưa quý vị, bài toán nâng cao hàm lượng giá trị gia tăng cho hàng hóa xuất khẩu là bài toán cần có lời giải.
Là một yêu cầu thực sự cấp bách để doanh nghiệp Việt có cơ hội tồn tại, trụ vững trong bối cảnh hội nhập kinh tế toàn cầu.
Để giải quyết vấn đề này, ngoài sự nỗ lực của doanh nghiệp, rất cần sự hỗ trợ của các ngành chức năng và các nhà khoa học.
Để có giải pháp cải thiện chất lượng sản phẩm và mở rộng thị trường.
Quý vị thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần và phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.